Mưa lũ đã làm cho 27 người chết, mất tích và bị thương, nhiều thiệt hại nghiêm trọng tại các tỉnh ở khu vực miền Trung.
Và đây là thống kê từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 10 tháng 10, mưa lũ đã khiến cho 9 người thiệt mạng.
Quảng Trị 3 người, Thừa Thiên Huế 2, Quảng Ngãi 1, Gia Lai 1, Đắk Lắc 1 và Quảng Nam 1.
Một người mất tích tại Quảng Trị là 7, Đà Nẵng 3, Gia Lai 1.
Bảy người bị thương tại Quảng Bình 1, Thừa Thiên Huế.
Gần 33.400 nhà bị thiệt hại, trong đó 4 nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Có 93 điểm bị sạt lở trên các tuyến quốc lộ.
Đường sắt Bắc Nam đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế bị ngập.
Trăm mét tỉnh lộ bị sạt lở.
Với nông nghiệp có 224 hectare lúa bị ngập, hơn 880 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Hơn 58.000 con gia cầm bị chết cuốn trôi.
Điểm trường bị ngập tại Quảng Trị là 1, Đà Nẵng 11 và Quảng Nam là 30.
Hơn 9.000 mét bờ biển sạt lở.
Thừa Thiên Huế là 9.050 m, Quảng Trị là 10 m.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và cơn bão số 6.
Mực nước sông tiếp tục dâng cao và gây ngập lụt trên diện rộng tại các tỉnh miền Trung.
Tại huyện miền núi Hướng Hóa của tỉnh Quảng Trị, ngoài 4 người mất tích.
Thì trong chiều ngày 10 tháng 10 đã có thêm một học sinh đuối nước do dùng phao cứu sinh tự chế.
Như vậy là tỉnh Quảng Trị đã có 3 người chết do mưa lũ và 6 người mất tích.
Trong tổng số 15 người chết, 7 người mất tích tại miền Trung.
Điều này cho thấy tai nạn đuối nước xảy ra tại các xã miền núi đang có chiều hướng gia tăng.
Mà nguyên nhân phần lớn vẫn do sự chủ quan của người dân trước diễn biến thất thường của mưa lũ.
Theo thông tin ban đầu, trưa ngày 10 tháng 10, em HBL, 14 tuổi, trú tại khóm Vĩnh Đông.
Thị trấn Lao Bảo đã dùng một chiếc phao tự chế để ra nghịch nước.
Trong lúc chơi thì không may phao bị lật dẫn đến mất tích.
Nhận được tin báo, công an huyện.
Đã triển khai nhanh lực lượng để tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đến chiều cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được tìm thấy ở khu vực gần nhà.
Đây cũng là một thực trạng đáng báo động ở các xã miền núi trong những ngày diễn ra mưa lũ.
Thực tế đã có rất nhiều trường hợp người dân sử dụng bè tự chế.
Từ thân chuối, thân cây, ghép tạm hay ruột xe ô tô như thế này để di chuyển tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Tự chế ra cái phao để mà đi trên nước trong cái mùa mưa lũ là rất là nguy hiểm.
Và đáng lo ngại.
Và qua cái sự việc của ngày hôm qua xảy ra tại trên địa phương của chúng tôi.
Thì tôi thấy đây là một sự việc rất là đáng tiếc, rất là đau lòng.
Trong công tác phòng chống bão lụt ở trên địa bàn.
Đặc biệt là trên địa bàn của tôi trực tiếp quản lý.
Thì tôi cảm thấy là người dân ở đây là đang vẫn còn một số người là không ý thức được vấn đề mà sử dụng pháo tự chế.
Người ta phao tự chế, người ta sử dụng một cách bừa bãi.
Không có mục đích.
Mục đích chỉ là chơi.
Được biết trong 4 ngày liên tiếp, các xã miền núi như Hướng Tân, Hướng Lộc, xã Húc, thị trấn Lao Bảo.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã có 4 người khác cùng mất tích.
Tất cả đều là lái đò qua sông suối đập tràn, khu vực lòng hồ thủy điện thì lũ xuống bất ngờ cuốn trôi.
Do nước lớn, dòng chảy thay đổi liên tục và chảy xiết nên công tác tìm kiếm nạn nhân cũng là một trở ngại lớn.
Vậy nên công tác tuyên truyền đến từng người dân về mức độ nguy hiểm.
Trong lúc này là việc làm cấp thiết.
Vấn đề mà gia đình và xã hội cần phải quan tâm hơn nữa, vấn đề gia đình, đặc biệt vấn đề gia đình cần phải là nhắc nhở con em trong mùa lũ xảy ra. Mặc dù địa phương đã có tuyên truyền rất là kỹ lưỡng, chặt chẽ. Huy động toàn bộ lực lượng chức năng, nhất là lực lượng công an chính quy, công an xã, chúng ta là huy động 4 tại chỗ, phối hợp cùng với coi như là cấp ủy chính quyền tuyên truyền vận động nhân dân là khắc phục hậu quả, coi như là không đến nơi là cái vùng sung yếu.
Ảnh hưởng nguy hiểm đến tính mạng, tránh trường hợp đáng tiếc như vừa rồi là có 4 trường hợp mất tích và một trường hợp đuối nước.
Theo dự báo, trong những ngày tới sẽ tiếp tục có mưa lớn gây ngập lụt trên diện rộng.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần phải tự giác.
Nâng cao ý thức, trang bị phao cứu sinh khi sử dụng ghe, xuồng qua các khu vực nước.
Sâu, chảy xiết. Tuyệt đối không để con em sử dụng bè tự chế đi lại để bảo vệ an toàn tính mạng.